Ngày 15 tháng 6 tại tỉnh Yên Bái, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị giao ban công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi cụm Tây Bắc Bộ 6 tháng đầu năm 2019. Sau.
Tháng đầu năm 2019, công tác đoàn và phong trào đoàn thanh thiếu nhi các tỉnh trong cụm Tây Bắc Bộ đạt nhiều kết quả nổi bật.
Các phong trào hành động cách mạng được triển khai sâu rộng, hiệu quả.
Kết quả đã tổ chức thực hiện 7 công trình thanh niên cấp tỉnh, 199 công trình thanh niên cấp huyện, trên 3.000 công trình phần việc thanh niên cấp cơ sở, trồng mới trên 500.000 cây xanh các loại, tư vấn hướng nghiệp cho trên 79.000 thiếu niên, giới thiệu việc làm cho hơn 16.000 thanh niên.